Thưa quý vị, cuối năm luôn là thời điểm nóng về tình trạng vi phạm nồng độ cồn.
Nhưng đáng chú ý hơn là những ma men này còn sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị kiểm tra.
Mới đây tại chốt kiểm tra nồng độ cồn của Công an tỉnh Hà Nam.
Một người điều khiển xe ô tô đã tăng ga bỏ chạy rồi húc thẳng vào hai cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Khiến cho hai đồng chí này bị thương.
Cụ thể vào tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Khánh Hòa, thị xã Duy Tiên.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe ô tô mang biển số 30K 46084 đã không tuân thủ mà lái xe tông thẳng vào hai cảnh sát giao thông.
Được biết chủ xe sinh năm 1981, trú tại Hà Nội.
Còn người điều khiển xe thời điểm gây ra vụ việc trên là con trai của chủ xe, sinh năm 2003, tên là Phạm Đình Huân.
Sau khi được vận động, gia đình đã đưa Huân đến cơ quan công an.
Trình diện. Tại cơ quan công an, Huân thừa nhận hành vi vi phạm.
Mâu thuẫn từ trước, Vũ Đức Danh, 17 tuổi đã rủ thêm đồng bọn.
Mang theo hung khí hẹn Nguyễn Anh Hào 15 tuổi để giải quyết mâu thuẫn.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với nhóm 6 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể vào khoảng 23 h 10 phút ngày 16 tháng 10.
Năm 2023, Vũ Đức Danh đã rủ thêm 7 đối tượng rượt đuổi.
Dùng hung khí đánh nhau với nhóm của Nguyễn Anh Hào dọc tuyến đường Bà Triệu.
Thuộc phường Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khi người dân hô hào, lực lượng công an đến hiện trường, các đối tượng lên xe bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều gậy gỗ, tuyếp sắt và kiếm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 6 đối tượng, áp dụng các biện pháp giáo dục tại xã phường.
Đối với ba đối tượng do chưa đủ 16 tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Tuấn Anh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ từ ngày 10 tháng 9 năm 2023 đến ngày 18 tháng 11 năm 2023.
Đối tượng Lê Tuấn Anh đã cho một người dân vay 35 triệu đồng với lãi suất lên đến 50.000 đồng.
1 triệu một ngày, tương ứng với 782,14% đến 1.825% một năm, gấp 39 lần đến 91 lần mức lãi suất.
Cao nhất quy định, thu lợi bất chính trong việc cho vay lãi nặng là trên 112 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý đang tiếp tục mở rộng điều tra và củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Vâng, như vậy là thời điểm cuối năm, lợi dụng nhu cầu chi tiêu của một số người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Không có việc làm ổn định, cần nguồn vốn vay nhanh để kinh doanh, buôn bán kiếm thêm thu nhập, trang trải cuộc sống gia đình.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã sử dụng nhiều chiêu trò thủ đoạn để lôi kéo dụ dỗ hình thức cho vay tiền nhanh.
Lãi suất thấp. Trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Long đã tập trung đẩy nhanh các giải pháp phòng ngừa.
Đấu tranh đẩy lùi tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn.
Không ai ngờ rằng căn phòng trọ chưa đầy 10 mét vuông này lại là nơi hoạt động của nhóm đối tượng chuyên cho vay lãi nặng.
Qua công tác trinh sát, ngày 6 tháng 10 năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã bất ngờ khám xét nhanh.
Thì phát hiện các đối tượng cất giấu trên 150 kg tờ rơi, hàng chục căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Cùng 71 hợp đồng cho vay tiền với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng Bùi Thế Đợi, chú ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, đang vào phòng trọ chuẩn bị lấy tờ rơi đi giải.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Nguyễn Văn Bảy và Nguyễn Văn Thiêm cùng chú huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình. Trước khi làm thì em hỏi là họ hỗ trợ người ta vay vốn để làm ăn, nếu mà cảm thấy họ làm vay được thì em cho vay, còn nếu mà lúc mà họ vay rồi mà họ không chưa có khả năng trả thì em cho.
Qua điều tra mở rộng, đến ngày 13 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam 3 bị can trên để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra phát đi thông báo rộng rãi trong nhân dân và đã có nhiều người dân đến trình báo, hỗ trợ lực lượng công an trong công tác điều tra giải quyết. Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện xử lý 3 vụ, qua đó khởi tố 5 bị can về hành
công an bắt giữ thêm hai đối tượng là nguyễn văn bảy và nguyễn văn thiêm cùng chú huyện quảng trạch tỉnh quảng bình
Công an tạm giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất 30% một tháng, tương đương 360% một năm.
Kiểm soát địa bàn, công an xã Vạn Thắng phối hợp với công an xã Vạn Bình, huyện Vạn Ninh.
Tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trần Thị Gái sinh năm 1970, trú tại huyện Vạn Ninh, bị phát hiện khi đang tàng trữ.
Trong người hai viên nén màu trắng nghi là ma túy. Qua đấu tranh, đối tượng khai.
Hai viên ném màu trắng nói trên là heroin. Tiến hành khám xét nơi ở của Trần Thị Gái.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm 13 túi nhựa, 44 tép nhỏ, 6 tép lớn, bên trong có chứa.
Đối tượng khai nhận số tăng vật trên là heroin được chia nhỏ ra để bán kiếm lời.
Trong khi đó, 12 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng Internet.
Tại một căn nhà trên địa bàn ấp Giải B, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 điện thoại di động, số tiền gần 40 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan, hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị vừa bắt thành công hai đối tượng truy nã.
Đó là Đỗ Văn Biên sinh năm 2000 ở xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Và Phạm Đình Khang sinh năm 2001 ở xã Minh Đức, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó Biên đã bị.
Cơ quan thi hành án hình sự Công an tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã vào ngày 11 tháng 12 năm 2023 về tội cố ý gây thương tích.
Còn Khang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã vào ngày 10 tháng 11 năm 2023 về tội gây rối trật tự công cộng.
Sau khi bị truy nã, Biên và Khang đã bỏ trốn, không có mặt tại địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, khi biết được thông tin nơi ẩn náu của các đối tượng, Phòng An ninh điều tra đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương tổ chức vây bắt các đối tượng này.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng 85 bị can trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức liên quan. Bị can Trương.
Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát Hình sự xác định ngoài hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, nhóm đối tượng này còn có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với nhóm đối tượng này, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan và tiếp tục xác minh, làm việc với những người đã vay tiền của nhóm này, củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Bá Đĩnh, chú huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận phát hiện các vụ việc có dấu hiệu liên quan đến tín dụng đen do Đĩnh điều hành hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Thủ đoạn của Đĩnh là sử dụng mạng xã hội Facebook để đăng tải các bài viết nhằm tìm kiếm người vay, sau đó hẹn gặp trực tiếp để thỏa thuận cụ thể về số tiền cần vay, thời hạn vay, lãi suất và cách thức trả lãi.
Khi người vay đồng ý và tùy theo nhu cầu, đối tượng sẽ cho vay từ 5 đến 50 triệu đồng. Thời hạn vay thông thường là từ 25 ngày đến 32 ngày, lãi suất được tính theo ngày.
Ban đầu Đĩnh cho vay với lãi suất là 1,53% một ngày.
Tuy nhiên, khi người vay không có tiền trả tiếp thì đối tượng yêu cầu tất toán khoản vay trước bằng cách là vay khoản vay khác.
Cứ như thế, lãi suất lần sau cao hơn lần trước và lên đến 3,52% một ngày, tương đương với 1.284% một năm.
Thông qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, mới đây Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã xác lập chuyên án đấu tranh và bắt giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Đăng Luyết và Nguyễn Văn Đạt.
Cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là lập Facebook lấy tên là công ty sổ số kiến thiết thủ đô 53E Hàng Bài, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sau đó sử dụng các nick ảo vào bình luận, nhấn like, câu view, chạy quảng cáo, đồng thời để lại số điện thoại trên trang Facebook.
Khi có người liên hệ, các đối tượng sẽ tư vấn, cam kết cấp số lô số đề, đảm bảo chính xác 100% trúng thưởng và đưa ra các gói phí để người chơi lựa chọn.
Có giá từ 5 triệu cho đến 30 triệu đồng, tương ứng với các mức giải khác nhau.
Khi có kết quả, nếu người chơi trúng thưởng thật thì các đối tượng sẽ gọi điện yêu cầu người chơi chuyển thêm tiền lộc và tiếp tục tư vấn cho người chơi mua số vào ngày hôm sau.
Trường hợp người chơi không trúng thưởng, các đối tượng sẽ lấy lý do là có thanh tra kiểm tra đột xuất nên hủy số và cấp bù số vào ngày hôm sau.
Ngày hôm sau, số cấp bù vẫn không trúng, người chơi yêu cầu trả lại tiền thì các đối tượng sẽ chặn liên lạc.
Với thủ đoạn lừa đảo như trên, Nguyễn Đăng Luyết và Nguyễn Văn Đạt đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 21 người với tổng số tiền là 192 triệu đồng.
Còn tại Nghệ An, Công an thành phố Vinh vừa phá thành công chuyên án triệt xóa đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ hai đối tượng, thu hơn 10 kg ma túy các loại.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Thảo A Cang và Thảo A Thông đều trú tại xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng này có biểu hiện nghi vấn móc nối với đối tượng người Lào để giao dịch mua bán ma túy với số lượng lớn.
Sau đó các đối tượng vận chuyển ma túy vào địa bàn Nghệ An và các tỉnh thành phía Nam để phân phối tiêu thụ.
Sau thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 6 giờ 55 phút ngày 15 tháng 12, khi xe khách chạy tuyến Sơn La Nghệ An có nhiều biểu hiện nghi vấn đến địa phận xã Nghi Kim, thành phố Vinh.
Công an tp Vinh đã nhanh chóng tiếp cận, kịp thời khống chế và bắt giữ thành công đối tượng Thảo A Cang cùng với Thảo A Thông, thu giữ số tang vật là 7 kg ma túy đá, 2 kg ma túy ketamin, 2 bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Nằm trong kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, ngay trong ngày đầu ra quân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã vận động thành công Nguyễn Trung Như Ý.
chú tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng bị truy nã về tội gây dối trật tự ra đầu thú.
Đối tượng Ý bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương ra quyết định truy nã vào ngày 18 tháng 10 năm 2023.
Qua công tác nắm tình hình, khi biết được thông tin nơi ẩn náu của đối tượng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã vận động gia đình yêu cầu Ý đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng nhận sự khoan hồng của pháp luật.
sau khi về địa phương đến chiều ngày mười năm tháng mười hai ý đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hải dương
cảnh sát hình sự công an tỉnh hải dương đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hải dương để được hưởng nhận sự khoan hồng của pháp luật